Thành phố Cần Thơ tổ chức kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trải qua 44 năm xây dựng và phát triển, phát huy khí thế hào hùng ngày 30 tháng 4 năm 1975 lịch sử và truyền thống cách mạng vẻ vang.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ đã đoàn kết một lòng, ra sức xây dựng và phát triển thành phố về mọi mặt.
Và đã đạt được những thành tựu quan trọng trên các lĩnh vực.
Kinh tế duy trì tốc độ tăng trưởng cao, chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng tăng dần tỷ trọng khu vực thương mại dịch vụ, công nghiệp và nông nghiệp công nghệ cao.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2018 đạt trên 70 triệu đồng một năm, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ ước trên 2 tỷ đô la Mỹ.
Tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn thành phố đạt gần 15 tỷ đồng.
Dịp này, Thành ủy Cần Thơ đã trao 280 huy hiệu Đảng cho các đồng chí đang sinh hoạt tại địa phương, trong đó có một đồng chí nhận huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.